Là hãng hàng không giá rẻ có chiều hướng gia tăng. Trước tình trạng chậm hủy chuyến gia tăng trong thời gian gần đây, cảng hàng không Nội Bài Tân Sơn Nhất đã đề nghị các hãng điều chỉnh lịch khai thác phù hợp với nhu cầu và tăng cường năng lực điều hành.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đã chỉ đạo các cảng hàng không bố trí đủ nhân lực, phương tiện phục vụ công tác an ninh, soi chiếu trong các khung giờ cao điểm.
Nhiều câu hỏi và ý kiến việc điểm thi đại học năm nay cao hơn mọi năm, báo Tuổi Trẻ sáng nay có bài "Cần xem lại chính sách ưu tiên".
Còn báo Sài Gòn Giải Phóng thì đăng tải bài phỏng vấn Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga cho rằng chưa đến 1% ngành có điểm chuẩn xét tuyển cao kỷ lục.
Báo Tuổi Trẻ viết theo quy chế tuyển sinh đại học của Bộ Giáo dục và Đào tạo trong nhiều năm, thí sinh có thể được cộng đến 3,5 điểm từ đối tượng ưu tiên khu vực.
Khẳng định chính sách này là cần thiết nhưng nhiều trường cũng cho rằng đã đến lúc cần xem lại để đảm bảo công bằng cho thí sinh.
Báo Sài Gòn Giải Phóng có bài phỏng vấn đầy đủ với Thứ trưởng Bùi Văn Ga, khán giả có thể tìm đọc để thêm thông tin và góc nhìn đối với vấn đề này.